Đại diện đội cảnh sát giao thông số 11 phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội cho biết đang xác minh vụ việc tài xế điều khiển xe máy với tốc độ cao ở làn cao tốc Đại lộ Thăng Long.
Hình ảnh từ đoạn clip được chia sẻ trên mạng xã hội, sự việc được ghi lại vào chiều ngày 18 tháng 2.
Lúc này một ô tô có gắn camera hành trình đang lưu thông ở đường cao tốc của đại lộ Thăng Long, đoạn qua nút giao đường 70 Nhổn.
Qua đó thì một xe máy đã bất ngờ vọt lên phía trước với tốc độ rất nhanh, tạt đầu nhiều ô tô rồi chuyển hướng ra nút giao đường 70 Nhổn Hà Đông.
Đáng chú ý là tài xế xe máy đã nằm sấp trên yên xe để di chuyển.
Đại lộ Thăng Long là đường cao tốc cấm các loại xe máy, xe đạp, người đi bộ lưu thông.